theo buổi tối ngày chín quận hoàn kiếm tổ chức tiêm cho người dân tại ba phường là cửa nam hàng gai trần hương đạo
với số lượng hơn hai người quận đã bố trí mười dây tiêm huy động hơn hai trăm linh cán bộ y bác sĩ công an dân phòng
để đảm bảo việc tiếp đón người dân đến tiêm thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch
Với số lượng hơn 2.000 người, quận đã bố trí 10 dây tiêm, huy động hơn 200 cán bộ y bác sĩ, công an, dân phòng để đảm bảo việc tiếp đón người dân đến tiêm thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch. Chúng tôi thấy rằng là người dân rất là vui và phấn khởi khi được tham gia tiêm chủng và chấp hành nghiêm túc những quy định về giãn cách trong quá trình mà thực hiện tiêm chủng, cũng như là chúng tôi cũng đã đảm bảo những cái yêu cầu của Bộ Y tế trong cái thực hiện dây chuyền tiêm chủng từ khâu tiếp đón, khám sàng lọc, tư vấn cũng như là theo dõi sau tiêm để người dân an toàn nhất. Đợt tiêm mở rộng lần này có nhiều đối tượng lứa tuổi khác.
Nhau được hẹn tiêm. Nhiều người dân là người cao tuổi, người có bệnh lý nền. Chính vì vậy, Hà Nội cũng bố trí đầy đủ nhân lực, vật lực để phục vụ việc tiêm được nhanh chóng, nhưng cũng đặt an toàn tiêm chủng.
Hàng đầu. Hà Nội đang bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Hy vọng với việc tiêm chủng bao phủ và thực hiện 5K, người dân thủ đô sẽ sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.
Căn cứ quy định của Bộ luật hình sự, chiều qua cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 23 tháng 8, một người dân tạm trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Biết mình có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 nhưng vẫn cùng vợ về quê tại ấp 1 tháng 5 xã Khánh Bình.
Mà không khai báo y tế theo quy định.
Hậu quả của việc không chấp hành đúng quy định về khai báo y tế của người này đã dẫn đến lây lan chung các bệnh SARS-CoV-2.
Tại ấp 1 tháng 5 với 6 F0, 64 F1, 465 F2 và phải phong tỏa cách ly y tế hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình.
Hiện công an, giám đốc công an tỉnh Cà Mau đang chỉ đạo công an huyện Trần Văn Thời khẩn trương quyết liệt tập trung điều tra làm rõ, xử lý nghiêm vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam Trịnh Đình Hải, trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 8, tại chốt kiểm soát phong tỏa.
Cầu Săn Máu, khu phố 5, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, xuất hiện hai đối tượng yêu cầu lực lượng tại đây cho qua chốt để vào địa bàn làm nhiệm vụ.
Trong đó một đối tượng mang trang phục thanh tra xuất trình thẻ vụ trưởng thanh tra chính phủ và giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc.
Được Ủy ban nhân dân phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa cấp để ra vào khu vực phong tỏa.
Thấy có dấu hiệu nghi ngờ, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt mời đối tượng trên làm việc.
Qua đó xác định đối tượng tự xưng là vụ trưởng thanh tra chính phủ là Trịnh Đình Hải, trú tại phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu Hải khai nhận đặt mua trang phục trên mạng với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện nhiều bộ trang phục, giấy tờ liên quan có dấu hiệu để phục vụ hành vi lừa đảo.
Tin mới nhất về cơn bão số 5 vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, ngay trên vùng biển phía nam khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão cách bờ biển Quảng Trị đến Quảng Nam khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Từ đêm nay đến ngày 13 tháng 9, ở các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở Quảng Trị đến Đà Nẵng phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Ở Quảng Nam đến Quảng Ngãi phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9, ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thanh Hóa.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng Quảng Bình và Hà Tĩnh có nơi trên 250 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Là một trong những địa phương được dự báo sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 5.
Hiện các lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng đã và đang triển khai nhiều phương án ứng phó.
Đặc biệt trong bối cảnh vừa ứng phó với bão, vừa phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Thành phố cũng đã chỉ đạo các lực lượng sớm xây dựng phương án di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đưa đến những nơi an toàn nhưng phải kết hợp chặt chẽ phương án phòng chống dịch.
Tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an, quân đội, dân phòng, dân quân tự vệ.
Đang được huy động để gấp rút hỗ trợ bà con ngư dân đưa thuyền thúng lên bờ, chằng chống cố định để tránh va đập, thiệt hại.
Mọi công tác đang được triển khai khẩn trương trước khi cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền.
tại phường thọ quang quận sơn trà thành phố đà nẵng lực lượng công an quân đội dân phòng dân quân tự vệ

đang được huy động để tránh và đập thiệt hại
Trong hoàn cảnh vừa ứng phó bão vừa phòng chống dịch nghiêm ngặt, thành phố cũng đã chỉ đạo các lực lượng sớm xây dựng phương án di dời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đưa đến những nơi an toàn nhưng phải kết hợp chặt chẽ phương án phòng chống dịch, đồng thời cho phép người dân sửa chữa gia cố nhà cửa, nhất là ở các quận huyện có nguy cơ sạt lở.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng đang được huy động để hỗ trợ nhân dân và tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trong thời điểm này.
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Và đối tượng Thái Văn Thanh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 128/10, khóm 1, phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.